Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Trẻ Việt Nam, công ty cổ phần và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố và bắt tạm giam bị can Nguyễn Thiện Toàn, nguyên Tổng Giám đốc, phụ trách Hội đồng thành viên Tổng công ty Chè Việt Nam.
Quá trình mở rộng điều tra vào ngày năm tháng 1 năm 2024.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Đặng Ngọc Cầm và Nguyễn Quốc Khánh, đều là thành viên Hội đồng thành viên Tổng công ty Trẻ Việt Nam.
Có hành vi ký các nghị quyết của Hội đồng thành viên Tổng công ty Chè, thống nhất góp vốn và thoái vốn là quyền sử dụng khu đất 225 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh không thông qua đấu giá công khai theo quy định, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Hiện vụ án đang được tiếp tục khẩn trương mở rộng và điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ về hành vi phạm tội của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để kê biên, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Công an tỉnh Nghệ An và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa đấu tranh và triệt phá thành công chuyên án bắt giữ 7 đối tượng trong đường dây lừa đảo.
Lợi dụng chương trình khuyến mại mở tài khoản online của ngân hàng để làm giả các giấy.

lợi dụng chương trình khuyến mại mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao bộ công an vừa đấu tranh và triệt phá thành công chương trình

Trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ đã bàn giao phương tiện và số đường cát cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường, Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Cái Bè tiến hành kiểm tra hai kho chứa thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn ấp Hòa Quý, xã Hòa Khánh, huyện Cái Bè có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Thời điểm kiểm tra, phát hiện trong kho có chứa 2.400 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật ghi bằng tiếng nước ngoài, không nhãn mác. Người thuê kho chứa hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ, hồ sơ hải quan nhập khẩu để chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số lượng hàng hóa nêu trên.
Tổ công tác tiến hành bàn giao cho công an huyện Cái Bè để tiến hành các thủ tục kiểm tra hành chính, niêm phong và tạm giữ toàn bộ tang vật vi phạm.

nguyễn công hậu hai mươi bốn tuổi con ruột của nguyễn thị tuyên lan
Cho ảnh là 215 triệu là em được hưởng 685 triệu. Trước đó, tháng 11 năm 2023, các đối tượng đã đóng giả nhiều vai trong một gia đình để.
Tạo niềm tin cho nạn nhân bỏ ra số tiền 2,1 tỷ đồng để mua cục đá có tính năng hủy sắt là bảo vật gia bảo có trị giá 306 tỷ đồng.
Sau khi biết mình bị lừa, bị hại đã làm đơn tố cáo Trực và đồng bọn liên quan.
Đối tượng sử dụng cái phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi và xảo quyệt, đánh vào lòng hám lời của người bị hại.
Nên qua đây cũng khuyến cáo người dân là tránh để cho đối tượng sử dụng các cái thủ đoạn đó để nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Sau khi bị lừa chiếm đoạt số tiền 2,1 tỷ đồng của nạn nhân, các đối tượng đã chia nhau số tiền để tiêu xài cá nhân và trả nợ.
Đến ngày 6 tháng 1 năm 2024, Công an tỉnh Đồng Nai đã thu hồi gần 1 tỷ đồng mà các đối tượng đã chiếm đoạt của nạn nhân.
Được biết, Võ Quang Trực và Nguyễn Thị Tuyết Lan đều có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Đồng Nai đề nghị những người dân nếu là bị hại trong các vụ án khác.
Cùng một phương thức thủ đoạn liên quan đến nhóm đối tượng nói trên.
Liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai để cung cấp thêm thông tin.
Sớm đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Thưa quý vị, giá lúa khu vực đồng bằng sông Cửu Long tuần qua hầu hết đi ngang, không có nhiều biến động.
Năm 2023 là năm khá thành công trong xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Cả khối lượng và về giá trị xuất khẩu gạo đã đạt kỷ lục. Lần.
Gần 8,3 triệu tấn và 4,78 tỷ đô la Mỹ.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sản lượng lúa cả nước trong năm 2023 đạt 43,5 triệu tấn.
Tăng 1,9% do diện tích tăng 10.600 ha, tăng 0,1% và năng suất đạt 61 tạ trên 1 hectare, tăng 1 tạ trên 1 hectare, tăng 1,7.
Với sản lượng trên đã đáp ứng đủ nhu cầu tiêu thụ trong nước, chế biến, làm thức ăn chăn nuôi và xuất khẩu.
Gạo cao kỷ lục gần 8,3 triệu tấn.
Nhờ đó mà giá trị xuất khẩu gạo đã đạt kỷ lục với 4,78 tỷ đô la Mỹ, tăng 38,4% so.
Với năm 2022, năm 2024 với diện tích 7,1 triệu hecta gieo cấy, ngành nông nghiệp sẽ thâm canh tăng năng suất để sản lượng lúa đạt được là 43 đến 43,5 triệu tấn.
Phát triển du lịch gắn với bảo tồn văn hóa hiện đang là hướng đi được các tỉnh Tây Nguyên quan tâm.
Nhằm cụ thể hóa các nội dung theo nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị về phát triển vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Theo đó, mục tiêu đề ra là phát triển các trung tâm du lịch lớn, hình thành các tuyến du lịch, sản phẩm du lịch gắn với bản sắc văn hóa các dân tộc Tây Nguyên.
Ghi nhận tại tỉnh Đắk Lắk, địa phương đã có nhiều kết quả khởi sắc trong việc tạo ra những sản phẩm du lịch mới gắn với bản sắc văn hóa địa phương trong năm 2022.
Với khát vọng Buôn Ma Thuột là điểm đến của cà phê thế giới.
Lễ hội cà phê lần thứ 8 được tổ chức vào tháng 3 năm 2023 tiếp tục mở ra những hướng phát triển mới về du lịch gắn với đặc sản vùng đất đầy nắng gió.
Những tour trải nghiệm cà phê từ vườn cho đến chế biến cà phê được hình thành, để lại ấn tượng trong lòng du khách.
Lượng cà phê ở đây rất tốt, hương vị cũng như mùi thơm rất ngon. Đó cũng là lý do tôi sẽ mang sản phẩm này sang đất nước Đức của chúng tôi.
Tận dụng lợi thế địa hình, du lịch Đắk Lắk trong năm 2023 cũng đã tạo dấu ấn mạnh mẽ khi đã tổ chức thành công giải đua xe địa hình.
Thử thách vượt đại ngàn Buôn Đôn quy mô lớn nhất Việt Nam từ trước đến nay và lần đầu tiên ở miền Trung Tây Nguyên.
Những ngày tổ chức giải, các chuyến bay đến Đắk Lắk cháy vé, khách sạn không còn chỗ trống.
Tỉnh Đắk Lắk thì có lợi thế cho ngành du lịch mạo hiểm.
Chính quyền địa phương kỳ vọng đây là.
Một cái cơ hội để quảng bá về hình ảnh du lịch một Đắk Lắk văn minh, thân thiện, mến khách.
Đánh thức tiềm năng du lịch dựa trên những lợi thế sẵn có về thiên nhiên và văn hóa.
Chính quyền cùng người dân cũng đã mạnh dạn tạo ra những sản phẩm du lịch mới.
Từ đặc trưng văn hóa cộng đồng, bắt kịp xu hướng và thị hiếu của du khách.
Các buôn du lịch cộng đồng phục vụ du khách cùng ăn, cùng ở, cùng làm đã đang hình thành và phát triển.
Du lịch cộng đồng thì nó sẽ là một cái hướng đi rất là hay.
Chúng ta không phải chỉ ngắm chén rượu cần mà chúng ta sẽ là uống rượu cần.
Chúng ta không thể là chỉ có ngắm ngôi nhà dài mà chúng ta ngủ trong đó.
Cùng họ đẽo tượng, cùng họ trải nghiệm những cái lễ hội.
Không chỉ là gìn giữ bảo tồn mà còn thông qua đó để có thêm cái nguồn thu nhập cho bà con.
Điều kiện được cho cái việc là người dân sẽ hưởng lợi thông qua các cái bảo tồn.
Giá trị văn hóa để khai thác cái du lịch.
Rồi khai thác cái thương mại dịch vụ mà gắn với cái việc là bảo tồn.
Các cái buôn.
Với những nỗ lực của mình, năm 2023, Đắk Lắk đón hơn 1,1 triệu lượt khách.
Tăng hơn 16% so với năm 2022.
Những sản phẩm du lịch từ chính cộng đồng do người dân tạo ra tại Đắk Lắk nói riêng.
Tây Nguyên nói chung không chỉ góp phần tạo sinh kế bền vững cho người dân.
Thúc đẩy kinh tế phát triển mà còn đánh thức, bảo tồn, tôn vinh các giá trị văn hóa vùng Tây Nguyên.
Tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý có trong Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, tối ngày 4 tháng 1, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Dũng.
Cùng đoàn khảo sát của Ban Văn hóa Xã hội Hội đồng Nhân dân tp Hcm do ông Cao Thanh Bình làm trưởng đoàn.
Đã có buổi khảo sát công tác chuẩn bị nguồn hàng phục vụ thị trường Tết năm 2024.
Tại chợ đầu mối nông sản.
Thực phẩm Hóc Môn.
Tại buổi khảo sát, Ban quản lý chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Đã báo cáo tình hình kinh tế năm vừa qua và công tác chuẩn bị thực phẩm cho dịp Tết Nguyên đán.
Một số mặt hàng thiết yếu phục vụ cho người dân dịp Tết Giáp Thìn như củ kiệu.
Củ cải trắng, hành tím, tỏi, dưa hấu, bưởi và một số loại trái cây truyền thống được tiểu thương nhập về thường xuyên.
Về phía công tác quản lý an toàn thực phẩm.
Ban quản lý chợ phối hợp cùng đội quản lý an toàn thực phẩm số 9 kiểm tra.
Giám sát hàng hóa nông sản thực phẩm chặt chẽ và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Thịt heo nhập vào chợ là thịt heo tươi, được đeo vòng nhận diện, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Được kiểm tra của thú y đúng theo quy định và phải được đội quản lý an toàn thực phẩm số 9 kiểm tra trước khi vào chợ.
Với ngành hàng rau củ quả, trái cây, để đảm bảo nguồn hàng không bị đứt gãy khi có sự cố về cung ứng.
Ban quản lý chợ đề xuất tiểu thương cần có kế hoạch dự trữ hàng hóa tại các kho lạnh xung quanh chợ.
Nguồn hàng này sẽ được luân chuyển bổ sung mới thường xuyên.
Báo cáo của chợ đầu mối, lượng hàng nhập chợ bình quân đạt 2.300 tấn một ngày.
Trong đó rau củ khoảng 1.600 tấn một ngày, trái cây khoảng 310 tấn một ngày.
Thịt heo 390 tấn một ngày, tương đương 5.000 đến 6.000 con một ngày.
Theo ban quản lý chợ, Tết Nguyên đán năm nay sẽ tăng khoảng 8% nguồn hàng nhập chợ.
Tương đương 2.500 tấn một ngày.
Tại buổi khảo sát, vấn đề về nguy cơ việc không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Từ các mặt hàng được buôn bán tại chợ tự phát phía ngoài ở chợ đầu mối.
Cũng được ban quản lý chợ nêu ra.
Từ đó cũng đưa ra những kiến nghị mong muốn chính quyền xem xét giải quyết.
Việc buôn bán tự phát phía bên ngoài cổng chợ để đảm bảo về vấn đề an toàn thực phẩm nói chung.
Cũng như góp phần giúp đẩy mạnh nguồn mua bán cho các tiểu thương phía trong chợ.
Vừa qua tại nhà máy công ty cổ phần môi trường Việt Úc huyện Bình Chánh.
Tp Hcm, Cục Quản lý thị trường Tp Hcm tổ chức thực hiện tiêu hủy lô hàng hóa vi phạm.
Thuộc 6 quyết định xử phạt vi phạm hành chính do Ủy ban Nhân dân Tp Hcm ban hành.
Hàng hóa vi phạm bị buộc tiêu hủy gồm hơn 320 đơn vị sản phẩm các loại.
Như quần áo, dầu gió, chai nước muối giả mạo nhãn hiệu, bao bì cạc tông.
Hóa mỹ phẩm các loại, thực phẩm chức năng, đường cát, bao bì, đề can, chai nhựa các loại.
Tổng giá trị tiêu hủy gần 640 triệu đồng.
Phương thức tiêu hủy được áp dụng là đốt trong lò đốt hai cấp.
Có hệ thống xử lý đồng bộ, xử lý trong hệ thống xử lý chất thải.
Toàn bộ quá trình tiêu hủy hàng hóa đảm bảo yêu cầu kỹ thuật về môi trường.
Và được cơ quan chức năng giám sát chặt chẽ theo đúng quy định.
Trong tháng 12 năm 2023.
Buổi livestream bán hàng cùng các KOL, KOC, AI tại chợ Bến Thành, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã giúp cho tiểu thương tại đây chốt được số lượng đơn đặt hàng hóa khá lớn.
Và từ sự kiện này thì nhiều ý kiến đã được đưa ra.
Để mô hình này được triển khai bền vững, giúp các chợ truyền thống thoát ế.
Từ ngày 11 đến tối ngày 15 tháng 12 năm 2023.
Sự kiện Ngày hội mua sắm giải trí trực tuyến tp hcm khám phá trải nghiệm.
Và mua sắm tại chợ di sản Bến Thành đã có 77 phiên livestream.
Với lượng đơn hàng được chốt liên tục.
Tiểu thương đã phải ra quyết định dừng bán vì không đủ hàng.
Tổng kết các phiên livestream tại chợ Bến Thành đã tạo ra 18.200 đơn hàng.
Mang về doanh thu 4,2 tỷ đồng, tiếp cận 81,6 triệu người dùng.
Tại chợ Bến Thành có hơn 800 sạp đang kinh doanh.
Trong đó có hơn 30 tiểu thương đăng ký bán hàng trên TikTok Shop.
Nhưng sau đó chỉ còn ba tiểu thương bán sản phẩm trên nền tảng này.
Nguyên nhân là do tiểu thương chưa quen với việc livestream.
Tuy nhiên thì với động thái làm quen với việc livestream.
Bán hàng của chợ tiểu thương, chợ truyền thống và những người nông dân.
Thì mình nghĩ rằng là cần phải có một cái thời gian dài.
Chứ không phải là một sớm một chiều để cho những tiểu thương.
Chợ truyền thống và những người nông dân làm quen với công việc livestream.
Cũng như là làm quen với những cái thiết bị bán hàng trên nền tảng online.
Nó hoàn toàn khác với bán hàng truyền thống.
Không chỉ tại chợ Bến Thành mà chương trình hỗ trợ tiểu thương.
chợ truyền thống tiếp cận kênh bán hàng
Hàng số đang dần lan tỏa đến nhiều điểm bán.
Chợ An Đông quận 5 cho biết từ năm ngoái đến nay.
Đã mời báo cáo viên và tập huấn livestream bán hàng cho hơn 100 tiểu thương.
Những tiểu thương được tập huấn đã bắt đầu bán online.
Và ghi nhận sức mua tăng từ 25 đến 30% so với khi không bán online.
Quận Gò Vấp cho biết sẽ tăng hỗ trợ tiểu thương.
Để đẩy mạnh hoạt động livestream bán hàng online.
Trong đó sẽ tập trung mạnh ở các chợ có quy mô lớn bán sỉ như chợ Hành Thông Tây.
Tuy nhiên, hình thức livestream và tận dụng đội ngũ KOL, KOC.
Cần có sự tư vấn về chiến lược.
Không phải mặt hàng nào cũng phù hợp khi áp dụng.
Và đặc biệt cần quan tâm đến quyền lợi người tiêu dùng.
Trước tình trạng hàng giả, hàng kém chất lượng trà trộn trên các sàn thương mại điện tử.
Các nền tảng sẽ cần phải là thu thập đầy đủ thông tin của nhà bán.
Từ các giấy tờ cần thiết cho từng cái loại hình sản phẩm.
Và lưu trữ toàn bộ những cái giao dịch phát sinh ra của nhà bán đó.
Cũng như là toàn bộ những cái tương tác trao đổi của nhà bán với người mua trên nền tảng đó.
Nhằm phối hợp với các cơ quan quản lý nhà nước và người tiêu dùng.
Khi có phát sinh ra những cái vấn đề liên quan đến là chất lượng sản phẩm.
Vấn đề về ảnh hưởng đến cái quyền lợi người tiêu dùng.
Một hình thức mới trong livestream bán hàng vừa được thử nghiệm.
Và cho thành công bước đầu là tổ chức cho người ảo AI tham gia tương tác với khách hàng.
So với mô hình livestream truyền thống thì khi sử dụng AI ảo.
Cho phép vận hành liên tục, chi phí đầu tư mỗi phiên livestream rẻ hơn từ 50 đến.
Lại có thể tạo ra nhiều nội dung kịch bản nhờ ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Tuy nhiên, dù tiến bộ, nhưng AI vẫn không thể thay thế hoàn toàn vai trò của streamer thật.
Bởi ở những chương trình cần sự kết nối tương tác qua lại, tạo niềm tin và độ lan tỏa thương hiệu.
Thì những người livestream thực mới tạo được sự kết nối chân thật với người xem.
Ngoài ra, không phải mặt hàng nào cũng phù hợp với hình thức livestream phát trực tuyến.
Những sản phẩm có được đóng gói và để có thời gian sử dụng lâu ngày.
Chúng ta có thể giao hàng toàn quốc được.
Còn đối với những sản phẩm mang tính chất nông nghiệp hay là chúng ta những sản phẩm như là của bà con nông dân.
Thì cái việc mà live stream bán hàng toàn quốc thì nó lại không phù hợp.
Và khi như vậy cái sản phẩm chúng ta nó không phù hợp mà chúng ta cố tình đi tạo ra rất là nhiều khách hàng trên toàn quốc như vậy.
Thì cái sản phẩm, cái trải nghiệm khách hàng của chúng ta nó sẽ đến tay người tiêu dùng nó sẽ tệ.
Đối với tất cả những cái kênh sàn thương mại điện tử và những cái thương mại trên mạng xã hội.
Chúng ta đều có cái kênh livestream để mà chúng ta có thể live streaming trên cách đa kênh.
Và chỉ có với một công đoạn thôi, chúng ta thể live streaming bán hàng đa kênh như vậy thì nó chúng ta rất là tối ưu.
Theo Viện Nghiên cứu Phát triển Tp Hcm, từ ngày 11 đến ngày 16 tháng 12 năm 2023.
Viện đã phối hợp cùng ban quản lý chợ Bến Thành làm việc với 70% tiểu thương.
Và họ đều có mong muốn chuyển đổi số.
Định hướng mục tiêu là lan tỏa mô hình này đến chợ, tổ chức mô hình kinh doanh trên địa bàn.
Ngoài ra sẽ khảo sát và tiếp thu kết quả để có thể đưa ra những nghiên cứu đề xuất.
Cho hình thức kinh doanh mới này nâng cao tính hiệu quả.
Còn Sở Công Thương tp Hcm cho biết, hoạt động livestream bán hàng.
Được sự kết hợp với các đơn vị khác thực hiện và đã mang lại những hiệu quả nhất định về sức mua.
Tuy nhiên, sẽ có những điều chỉnh cho phù hợp để tiếp tục triển khai mạnh hơn trong năm tới.
Với quy mô dự kiến tăng mạnh, đảm bảo mục tiêu các quận được áp dụng mô hình này cho chợ lẻ một cách hiệu quả.
Ban quản lý an toàn thực phẩm Tp Hcm phối hợp Sở Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn tỉnh Lâm Đồng tổ chức hội nghị kết nối doanh nghiệp, hợp tác xã sản xuất chế biến nông sản.
Tỉnh Lâm Đồng với các doanh nghiệp hệ thống tiêu thụ nông sản tại tp hcm.
Theo đánh giá hiện nay, tỉnh Lâm Đồng có 70 cơ sở sản xuất chế biến rau củ quả các loại.
Cung cấp cho các hệ thống siêu thị, chợ đầu mối tại tp hcm.
Trong đó có 25 cơ sở sản xuất chế biến rau củ quả được Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố.
Cấp giấy chứng nhận chuỗi thực phẩm an toàn với sản lượng rau củ quả là hơn 38.000 tấn mỗi năm.
Trái cây là hơn 1 tấn mỗi năm và 60 tấn trà mỗi năm.
Từ năm 2016 đến nay, tỉnh Lâm Đồng và Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm.
Cũng đã lấy hơn 4.800 mẫu có nguồn gốc thực vật.
Kết quả phân tích chỉ có 1%, tương đương 48 mẫu không đạt về dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Vượt ngưỡng giới hạn cho phép.
Thành phố Hồ Chí Minh có ba chợ đầu mối lớn, trong đó nguồn thực phẩm rau củ quả đến từ Đà Lạt.
Chiếm phần lớn và đã tạo được niềm tin với người tiêu dùng.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thường xuyên lấy mẫu ngay từ khâu trồng trọt sản xuất ban đầu.
Từ đó kịp thời phát hiện các trường hợp bất thường.
Đa phần nguồn thực phẩm đều nằm trong tầm kiểm soát.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Hiện nay các đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi các sân bay địa phương.
Nhiều chặng bay đã bán được hơn 90% vé bay Tết, có chặng đã không còn vé.
Theo báo cáo của các hãng.
Hàng không, vé bay từ tp hcm đi các sân bay địa phương.
Một số chặng hiện đang có tỷ lệ đặt chỗ cao.
Rơi vào các ngày trước Tết âm lịch.
Cụ thể, vé từ tp hcm đi Vân Đồn đã bán hết toàn bộ vé.
Thành phố Hồ Chí Minh đến Chu Lai bán trên 95% số vé.
Thành phố Hồ Chí Minh đi Thanh Hóa bán hơn 93% số vé.
Thành phố Hồ Chí Minh đi Quy Nhơn và Huế bán trên 92% số vé.
Thành phố Hồ Chí Minh đi Pleiku bán gần 91% số vé.
Thành phố Hồ Chí Minh đi Quảng Bình bán gần.

Giai đoạn sau Tết, nhiều đường bay từ các tỉnh thành về tp hcm.
Cũng có tỷ lệ vé đã bán cao trong các ngày.
Từ 13 đến 19 tháng 2 năm 2024, tức từ mùng 4 đến ngày mùng 10 Tết.
Thậm chí có đường bay các hãng còn bán vượt số vé dự kiến.
Cụ thể, Pleiku đi Hà Nội bán vượt số vé cung ứng tới 10%.
Chu Lai đi tp hcm đã bán vượt số vé cung ứng tới 6.
Cục Hàng không đã yêu cầu các hãng lên phương án khai thác ban đêm.
Nhằm phục vụ tốt nhất.
Cho nhân dân về quê và đi lại dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Năm 2023, ngành du lịch của nước ta đánh dấu sự phục hồi mạnh mẽ.
Ước tính là đón khoảng 12,5 triệu lượt khách quốc tế.
Hình ảnh Việt Nam được nâng cao và định vị rõ nét trên bản đồ du lịch thế giới.
Không chỉ là nhờ những sản phẩm du lịch hấp dẫn mà còn bởi những con người thân thiện.
Câu chuyện từ Nha Trang, Khánh Hòa. Trung.
Hàng đầu của cả nước với cách làm du lịch từ nụ cười.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của bản tin kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đây là ngôi nhà chung của những em nhỏ có cùng niềm đam mê với những bước nhảy.
Với những điệu múa.
Vậy thì vì sao không gắn kết sở thích cũng như sở trường của các em?
Với những điểm đến hấp dẫn để giới thiệu về thành phố Nha Trang.
Câu hỏi này đã bắt đầu cho một ý tưởng.
Bằng cái ngôn ngữ múa truyền tải được văn hóa.
Hình ảnh của Nha Trang đến gần hơn với bạn bè du khách quốc tế.
Về một Nha Trang rất là thân thiện, văn minh.
Buổi chiều hôm nay, cả nhóm tiếp tục thực hiện ý tưởng giới thiệu hình ảnh Nha Trang.
Một công việc mà họ đã làm từ nhiều năm nay.
Tập đi tập lại những động tác để sao cho hoàn hảo nhất.
Rồi là phải chuẩn bị từ trang phục đến đạo cụ.
Một người trong nhóm đảm nhận công việc quay phim.
Để có những hình ảnh ưng ý nhất.
Dẫu chỉ vài phút là nhiều tháng trời chuẩn bị.
Cuộc sống Nha Trang qua góc nhìn trẻ thơ.
Được giới thiệu đến mọi người theo một cách rất riêng.
Chúng em có cơ hội mang đến cho mọi người nhiều video hay.
Và góp phần quảng bá những địa điểm du lịch nổi tiếng. Năm
Khánh Hòa đón 7 triệu lượt khách.
Trong đó có 2,1 triệu lượt khách quốc tế.
Và sức hút của vùng đất này.
Vẫn là vùng biển ấm áp cùng những con người thân thiện.
Quán trái cây nhỏ nằm nép mình trong một khu phố.
Mà từ lâu vẫn được gọi là khu phố Tây ở Nha Trang.
Những người bán trái cây có thể nói đến 4, 5 ngoại ngữ.
Khách đến từ nước nào thì người bán hàng lại dùng ngôn ngữ của nước đó.
mình giao tiếp được với người ta thì người ta mới mua đồ
Hoặc là có ngoài mua đồ ra thì người ta có thể hỏi đường.
Hoặc ví dụ hỏi những tiệm quán ăn đồ kiểu thì mình chỉ dẫn cho người ta.
Vốn từ chưa nhiều, phát âm chưa chuẩn, nhưng đó không là vấn đề.
Ngược lại, khi những lời mời chào, những lời hướng dẫn được người Nha Trang sử dụng ngôn ngữ của du khách.
Khoảng cách xóa nhòa.
Con người khá thân thiện, mọi người hay chào tôi bằng nụ cười.
Sự thân thiện của người Nha Trang, tình cảm nồng hậu mến khách bắt đầu từ những điều đơn giản như vậy.
Tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được khép lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.